Chỉ còn từ 10 đến 15 ngày nữa là sẽ quyết định sự thành công hay thất bại của việc phòng chống COVID-19 tại Việt Nam.
Yêu cầu đóng cửa các dịch vụ không cần thiết, hạn chế tối đa việc tụ tập đông người như nhà hàng, karaoke, đám cưới, đám tang.
Sự đồng lòng, chung tay vào cuộc, nghiêm túc quyết liệt từ trung ương đến địa phương.
Đặc biệt là sự phối hợp của nhân dân là rất cần thiết trong giai đoạn này để ngăn chặn dịch lây lan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ về phòng chống COVID-19 vào chiều nay.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng đề nghị các cơ sở thờ tự không tụ tập đông người.
Yêu cầu chính quyền địa phương nghiêm khắc nhắc nhở vấn đề này để bảo vệ cho người dân.
Yêu cầu chính quyền địa phương và công an phải đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Và công an địa phương phải cung cấp ngay danh sách các hộ gia đình có người ở nước ngoài về từ mùng 8 tháng 3.
Bộ Công an cung cấp thông tin của mọi người dân cho cơ quan y tế để xác định những người tiếp xúc, tránh sự lây lan trong nhân dân.
Về mua sắm, Thủ tướng giao ban chỉ đạo xem xét xử lý việc mua sắm công khai, minh bạch, kịp thời, chống tham ô tham nhũng.
Bộ Tư pháp nghiên cứu ban hành một số chỉ đạo theo tình hình mới.
Bộ Y tế nêu kinh phí tổng quát để báo cáo các cơ quan chức năng.
Thủ tướng đồng ý việc mở rộng xã hội hóa trong điều kiện cách ly tập trung, đóng góp tự nguyện.
Các hãng hàng không cần tiếp thu các ý kiến tại cuộc họp để có biện pháp hữu hiệu để hạn chế người vào Việt Nam.

Bộ Y tế có trách nhiệm khẩn trương triển khai xét nghiệm nhanh tại các khu cách ly.
Tại cộng đồng để sàng lọc người nhiễm Covid-19, hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm.
Thủ tướng đồng ý đề xuất của Bộ Y tế và Bộ Tài chính về hỗ trợ địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Về người Việt Nam ở nước ngoài về nước, Thủ tướng bày tỏ quan điểm Việt Nam kiên trì thực hiện nguyên tắc chống dịch.
Ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch.
Để các đồng chí dễ vận dụng cách ly tập trung tại khách.
Sạn ưu tiên cách ly đối với người nước ngoài và do đơn vị cá nhân người nước ngoài thanh toán.
Đối với các khu cách ly tập trung, đề nghị tập thể cá nhân ủng hộ cho công tác phòng chống dịch ủng hộ.
Theo cái tinh thần là tự nguyện.
Máy xét nghiệm và test kit xét nghiệm nếu sản phẩm trong nước đảm bảo chất lượng.
Thì tập trung mua sản phẩm trong nước phục vụ công tác phòng chống dịch.
Xử lý nghiêm các trường hợp không cách ly, không khai báo, gây hậu quả.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế cần công bố phác đồ điều trị để tập huấn cho các địa phương một cách chủ động.
Với thành công ban đầu và những cố gắng hiện nay, Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành và người dân.
Cần tiếp tục cố gắng hơn nữa, ý thức hơn nữa ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Với quyết tâm đó, Việt Nam sẽ có thể đạt được kết quả thành công trong phòng chống dịch COVID-19.